Thưa quý vị, nhiều người có điều kiện khó khăn bị kẹt lại thủ đô do dịch Covid-19 lại lo lắng khi thời tiết chuyển lạnh.
Bởi phần lớn họ đang trong hoàn cảnh không có việc làm, thiếu ăn, túng đói, mùa đông đến phải lo thêm quần áo ấm.
Chăn đệm sẽ là cả bài toán khó với họ.
Những ngày gần đây, thời tiết Hà Nội bắt đầu se lạnh với những cơn mưa và gió đầu mùa.
Theo dự báo, đợt lạnh gần nhất sẽ vào khoảng mùng 10 tháng 10 đến 12 tháng 10 và trong tháng sẽ xuất hiện 2 đến 3 đợt lạnh.
Nền nhiệt trung bình ban ngày dưới 25 độ C.
Nhiều người ra đường trong những ngày này đã trang bị áo ấm để giữ nhiệt cho cơ thể.
Tuy nhiên, ở một góc khuất của Hà Nội, trên những con phố, vỉa hè, bến xe buýt.
Nhiều người lao động nghèo lặn lội mưu sinh, họ nhận làm tất cả mọi việc từ bốc vác, phá nhà, gánh đất, gánh cát.
Trộn xi măng, kéo xe đến những việc làm như quét dọn, lau nhà.
Dọn nhà vệ sinh, nạo vét cống, chỉ mong kiếm được thêm chút tiền để gửi về cho vợ con quê nhà.
Hay những người bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 mắc kẹt tại thủ đô không có tiền trang trải.
Nay lại càng khó khăn, vất vả hơn nhiều lần khi thời tiết mưa lạnh, không có tiền để mua quần áo, dụng cụ sưởi ấm cơ thể.
Mùa rét năm ngoái, hàng chục người lao động nằm tạm bợ trên những chiếc xe cà tàng, gục mặt tranh thủ ngủ bên lề đường.
Hay hàng trăm người vô gia cư nằm co ro, mặt tím tái trên những vỉa hè vì mưa lạnh.
Những ngày cuối năm, ai cũng mong nhanh chóng hoàn thành công việc để sum vầy bên tổ ấm.
Nhưng với những người không nhà này lại là chuỗi ngày bâng khuâng.